26 tuổi, hộ khẩu thường trú tại phố Hàng Bông, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội. Sơn là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Kết nối Á Châu, đơn vị tổ chức sự kiện đêm nhạc hội mùa thu 2018 tại công viên nước Hồ Tây vào tối ngày 16 tháng 9 vừa qua. Trong đêm nhạc đã xảy ra sự cố đặc biệt nghiêm trọng, 7 nạn nhân tử vong, 5 nạn nhân cấp cứu trong tình trạng nguy kịch do sốc ma túy.
Được biết, Lê Thái Sơn bị giữ khẩn cấp về hành vi vi phạm các quy định về an toàn lao động, vệ sinh lao động, về an toàn ở những nơi đông người.
Theo cơ quan điều tra, Lê Thái Sơn phải chịu trách nhiệm về cái chết của 7 nạn nhân.
Liên quan đến vụ án này, ngày 17 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội đã khởi tố vụ án chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy và lôi kéo người khác sử dụng trái phép chất ma túy.
Chiều nay, tức là 4 ngày sau vụ cháy xảy ra ở gần Bệnh viện Nhi Trung ương, trong lúc dọn dẹp phế liệu tại khu nhà trọ nằm sâu dãy nhà mặt đường Đê La Thành ở Ba Đình, Hà Nội, người dân phát hiện một phần thi thể cháy đen.
Phần thi thể nằm trên lớp cho đen dưới đống tôn.
Đổ nát thuộc phần đất của ông Nguyễn Thế Hiệp, chủ khu nhà trọ giá rẻ dành cho bệnh nhân nghèo. Công an được tăng cường bảo vệ khu vực và phân luồng giao thông.
Trước đó, ngày 17 tháng 9, hỏa hoạn khiến khu nhà sát với Bệnh viện Nhi Trung ương Hà Nội bị thiêu rụi, tổng cộng có 19 căn nhà bị hư hại, 31 hộ và 99 nhân khẩu chịu ảnh hưởng.